Hôm nay, ngày 27 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2.
Làm việc với ông Nguyễn Văn Khải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương.
Để làm rõ nguồn gốc hợp pháp đối với hơn 43 tấn đường cát và 90 thùng hương trừ muỗi.
Vừa bị cơ quan chức năng kiểm tra, bắt giữ tại một kho hàng ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Trước đó, tối ngày 22 tháng 7, đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp cùng đội phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang tiến hành kiểm tra kho hàng.
Ở thành phố Rạch Giá của công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương do ông Nguyễn Văn Khải làm giám đốc.
Phát hiện có 865 bao đường cát tinh luyện với tổng trọng lượng 43,25 tấn và 540 hộp hương trừ muỗi.
Tại thời điểm kiểm tra, phía công ty trách nhiệm hữu hạn Triều Dương không xuất trình được hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa nói trên nên lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ.
Tại buổi làm việc, ông Khải thừa nhận trong số hàng hóa bị tạm giữ có 485 bao đường cát.
Và 90 thùng hương trừ mũi không có hóa đơn chứng tử.